Chương trình tiếp tục với một số tin tức về giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện gửi 28 sở giao thông vận tải các tỉnh phía Nam và miền Trung Tây Nguyên.
Yêu cầu tổ chức vận chuyển phục vụ tốt nhu cầu đi lại của người dân.
Đảm bảo tăng cường kiểm soát ra vào khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Theo đó, việc vận chuyển người dân phải đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Đối tượng được phép vận chuyển theo hướng dẫn của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Hướng dẫn tại quyết định số 1740 ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp Hcm và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cần nắm bắt tình hình thực tế, người dân có nhu cầu về quê để có phương án chuẩn bị đầy đủ phương tiện lái xe.
Kể cả trường hợp khi nhu cầu về quê của người dân tăng cao, cần phải đảm bảo không thiếu phương tiện lái xe.
Các sở giao thông vận tải chỉ đạo thanh tra giao thông vận tải phối hợp với cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng khác trên địa bàn.
Hỗ trợ người dân trong quá trình di chuyển, đảm bảo không xảy ra ủn tắc giao thông, đặc biệt khi qua các chốt kiểm soát dịch.